Liên quan đến vụ Việt Á, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa phê chuẩn lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Đoàn Văn Hùng, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long.
Ngoài ông Hùng còn hai cán bộ của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long cũng bị khởi tố bắt giam.
Trước đó, Thanh tra tỉnh Vĩnh Long kết luận trong năm 2021, Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long thực hiện 11 gói mua hóa chất.
Vật tư, môi trường phát hiện SARS-CoV-2 được chia thành 35 gói thầu, gồm 32 gói thầu chỉ định.
Gói thầu trào hàng cạnh tranh qua mạng và hai gói thầu chỉ định rút gọn.
Tổng giá trị hợp đồng là gần 74 tỷ đồng, đã nghiệm thu thanh toán hơn 68 tỷ đồng.
Trong 11 gói mua sắm, công ty Việt Á tham gia 6 gói thầu với 5 hợp đồng cung cấp hóa chất.
Vật tư môi trường phát hiện SARS-CoV-2 với tổng giá trị hơn 24,1 tỷ đồng, đã thanh toán hơn 24 tỷ đồng.
Đối với 6 gói thầu của công ty Việt Á, công an đã có công văn yêu cầu Bệnh viện Đa khoa Vĩnh Long.
Cung cấp hồ sơ tài liệu phục vụ công tác điều tra.